Thưa quý vị, thành phố sẽ phân theo 3 vùng để ngăn chặn lây lan và tập trung nhân lực, vật lực để phòng chống dịch ở khu vực nguy cơ cao.
Đồng thời chuẩn bị các điều kiện cần sẵn sàng trong triển khai phần mềm cấp và kiểm tra giấy đi đường có nhận diện, áp dụng từ 6 giờ ngày 6 tháng 9 đến 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Đó là thông tin được đưa ra trong cuộc họp báo về các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 do Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức vào chiều ngày 3 tháng.
Cụ thể, theo phương án của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, phân vùng 1 là vùng đỏ, nhiều đối tượng nguy cơ cao, gồm 15 đơn vị hành chính gồm Tây Hồ, Ba Đình, Cầu Giấy, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Thanh Xuân, Hà Đông, Thanh Trì, Hoàng Mai và một phần địa giới hành chính của 5 quận, huyện Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Vùng 2 gồm toàn bộ địa giới hành chính của 5 quận, huyện Long Biên, Gia Lâm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh.
Vùng 3 là vùng sản xuất nông nghiệp và các khu, cụm công nghiệp, toàn bộ địa giới hành chính của 10 quận huyện Ba Vì, Sơn Tây, Phúc Thọ, Đan Phượng, Thạch Thất, Quốc Oai, Chương Mỹ, Ứng Hòa, Mỹ Đức, Phú Xuyên và một phần của 5 quận huyện của phân vùng 1, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Vùng 1 này của chúng ta thì sẽ tiếp tục thực hiện theo cái cơ chế là cái chỉ thị 16 của Thủ tướng. Liên quan đến cái vùng 2 thì báo cáo toàn thể các đồng chí là xác định cho cái cơ chế thực hiện của.
Vùng 2 này được thực hiện theo cái chỉ thị 15 cộng. Trên cơ sở cái vùng 3 thì chúng ta tiếp tục là duy trì thực hiện theo cái cơ chế là chỉ thị 15 cũng như là thắt chặt thêm một số cái giải pháp cho nó phù hợp với cái tình hình sản xuất công nghiệp cũng như là sản xuất nông nghiệp ở cái khu vực vùng 3.
Cũng tại cuộc họp báo, Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an tp Hà Nội cho biết.
Đã hoàn thành và từng bước triển khai phần mềm cấp và kiểm tra giấy đi đường có nhận diện cho người đủ điều kiện tham gia giao thông qua mã QR trên địa bàn thành phố.
Các tổ chức cá nhân liên hệ trực tiếp với công an xã, phường, thị trấn hoặc qua cảnh sát khu vực, công an xã chính quy, công an xã, phường, thị trấn tại sở tại để đề nghị cấp.
Bước 2 là công an xã, phường, thị trấn tiếp nhận, hướng dẫn các đơn vị, tổ chức cá nhân xác lập địa chỉ email, hướng dẫn hồ sơ thủ tục cần thiết để thực hiện xét duyệt cấp giấy đi đường.
Các tổ chức cá nhân gửi văn bản đề nghị cấp giấy đi đường cùng hồ sơ kèm theo về Ủy ban dân xã phường thị trấn qua địa chỉ email do công an xã phường thị trấn cung cấp.
Bước 3 là Chủ tịch Ủy ban dân xã, phường, thị trấn căn cứ vào hồ sơ của các đơn vị tổ chức cá nhân gửi và chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ để xét duyệt, đồng ý hoặc không đồng ý.
Gửi mai thông báo cho các đơn vị tổ chức cá nhân kết quả xét duyệt, đồng thời chuyển danh sách phê duyệt cấp giấy đi đường tới công an xã, phường, thị trấn để đóng dấu xác nhận.
Bước 4, trưởng công an xã phường thị trấn xác nhận đóng dấu cấp giấy đi đường đối với danh sách được Ủy ban dân xã phường thị trấn phê duyệt và tổ chức trả kết quả trực tiếp đến các đơn vị, tổ chức cá nhân thông qua cán bộ cảnh sát khu vực, công an xã chính quy phụ trách địa bàn. Ngoài ra.
bước năm chủ tịch công an xã phường thị trấn xác nhận đóng dấu cấp giấy đi đường đối với danh sách được ủy ban dân xã phường thị trấn phê duyệt và tổ chức trả kết quả trực tiếp đến các đơn vị tổ chức cá nhân thông qua cán bộ cảnh sát khu vực công an xã phường thị trấn xác nhận
bước sáu chủ tịch công an xã phường thị trấn xác nhận đóng dấu cấp giấy đi đường đối với danh sách được ủy ban dân xã phường thị trấn xác nhận